Thịt từ Brazil do lo ngại thịt bẩn. Thưa quý vị và các bạn, từ đầu năm tới nay, tình hình tai nạn giao thông trên địa bàn tỉnh Phú Yên có giảm, trong đó số người chết giảm trên 10% so với cùng kỳ năm trước.
Tuy nhiên, tình hình tai nạn giao thông đường sắt lại gia tăng đột biến, đáng báo động.
Theo Ban An toàn giao thông tỉnh Phú Yên, tai nạn giao thông trên địa bàn đang diễn biến phức tạp, đặc biệt là trên các đường giao nhau với đường sắt trên cung đường sắt Bắc Nam.
Từ đầu năm đến nay liên tiếp xảy ra 5 vụ tai nạn đường sắt làm nhiều người chết, tăng 100% so với cùng kỳ năm 2017.
Ngoài việc ý thức tuân thủ pháp luật của người tham gia giao thông chưa cao, nguyên nhân còn lại do trật tự an toàn giao thông bộc lộ nhiều tồn tại, hạn chế, nhất là ở khu vực nông thôn.
Công tác tuyên truyền, phổ biến pháp luật còn hạn chế, đặc biệt đã xuất hiện tình trạng nhiều học sinh tham gia giao thông bằng xe mô tô phân khối lớn.
Trước thực trạng đáng báo động này, tỉnh Phú Yên đã và đang đẩy mạnh và nâng cao chất lượng, điều kiện an toàn giao thông đối với kết cấu hạ tầng giao thông.
Xử lý các điểm đen, tiềm ẩn tai nạn, các vị trí đường ngang qua đường sắt, tăng cường tuyên truyền, tuần tra kiểm soát.
Kiên quyết xử lý các hành vi vi phạm là nguyên nhân chủ yếu gây ra tai nạn giao thông, nhất là trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 sắp tới.
Từ đầu năm 2018, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương đã có nhiều biện pháp nhằm phòng chống một số bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho gia súc gia cầm.
Bảo vệ đàn vật nuôi, hạn chế thấp nhất thiệt hại do dịch bệnh gây ra.
Gia đình anh Hoàng Thành Trung ở xã Phú Điền, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương hiện nuôi 40 con lợn nái và 320 con lợn thịt.
Bắt đầu chăn nuôi từ cách đây 5 năm, cho tới nay khu chăn nuôi của gia đình anh Trung chưa bị dịch bệnh lớn xảy ra.
Bởi ngoài các đợt tiêm theo hỗ trợ của nhà nước, anh còn tiêm thêm các loại vaccine theo hướng dẫn của trạm thú y huyện.
Chấp hành nghiêm ngặt tiêm vaccine phòng bệnh, còn một vài vaccine vẫn bổ sung thêm để duy trì trong tình trạng hiện giờ dịch bệnh đang tràn lan rất nhiều. Lịch vaccine của mình thì cũng duy trì từ lúc lợn mẹ theo con, có phác đồ vaccine riêng để phòng bệnh thường xuyên.
Cùng với việc triển khai tiêm phòng cho đàn vật nuôi, trạm thú y huyện Nam Sách đã phối hợp với các xã, thị trấn.
Phun 156 lít thuốc sát trùng và 60 kg chloramin để tiêu độc, khử trùng toàn bộ khu vực trọng điểm.
Nơi tập trung đông người, chuồng trại, khu vực chăn nuôi, khu vực buôn bán gia súc, gia cầm và các chợ. Việc chuyên môn là đã triển khai coi như thế là đến ra nó là các cái thông báo và quy định là những ngày giờ và cái địa điểm đó là phun tiêm thuốc, phun thuốc khử trùng cho nó là gia súc gia cầm. Và nhưng cái quan điểm của hướng chỉ đạo là khu phun nó là trong là khu dân cư và những nơi tập trung đông người, thì nên là chúng tôi đã lĩnh vaccine, nhận vaccine là và tất cả đã tổ chức coi như thế là đến sáng 19 là chúng tôi là.
Để đạt hiệu quả cao trong phòng ngừa dịch bệnh cho đàn vật nuôi, trạm thú y huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương đã phân công cán bộ.
Bám sát cơ sở thường xuyên kiểm tra, đôn đốc nhân dân tiêm phòng cho gia súc gia cầm đúng thời gian, đúng đối tượng, đúng kỹ thuật.
Sau khi kết thúc đợt tiêm phòng chính vụ, tiếp tục tổ chức tiêm vaccine bổ sung hàng tháng, tạo miễn dịch đồng loạt cho vật nuôi.
Tăng cường công tác kiểm dịch, kiểm soát giết mổ, kiểm tra vệ sinh thú y, qua đó ngăn chặn xử lý.
Kịp thời việc vận chuyển, kinh doanh động vật, sản phẩm động vật không rõ nguồn gốc.
Vừa trải qua dịch bệnh đạo ôn, bà con nông dân tỉnh Quảng Bình lại phải đấu chọi với dịch bệnh vàng lá.
Ảnh hưởng lớn đến năng suất lúa. Hàng nghìn hecta lúa vụ đông xuân đã bị nhiễm căn bệnh này. Hơn
Hectare là số diện tích lúa đông xuân của bà con nông dân tỉnh Quảng Bình bị nhiễm bệnh vàng lá.
Cách đây chừng nửa tháng, dịch bệnh đạo ôn đã hoành hành trên nhiều diện tích lúa của bà con.
Giờ lại là dịch bệnh vàng lá, đúng thời kỳ lúa làm đồng và trổ bông.
Khiến bà con nông dân địa phương lo lắng về năng suất vụ lúa đông xuân.
Trước tình hình này, Chi cục Bảo vệ thực vật Quảng Bình đang phối hợp với các phòng nông nghiệp.
Và phát triển nông thôn các huyện, thị xã, thành phố hướng dẫn tuyên truyền cách phòng trừ bệnh dịch vàng lá cho bà con nông dân.
Có thể nói, diễn biến của bệnh dịch trên cây lúa vụ đông xuân tại Quảng Bình năm nay diễn ra phức tạp hơn nhiều các năm trước.
Việc duy trì năng suất lúa đông xuân như mọi năm xem ra cũng không phải bài toán đơn giản.
Cho các lực lượng chức năng, chuyên môn và bà con nông dân tỉnh Quảng Bình.
Thưa quý vị và các bạn, theo số liệu thống kê của Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hà Nội.
Trên toàn thành phố vẫn còn 31 trung cư vi phạm về phòng cháy chữa cháy.
Thời gian qua, sau nhiều vụ cháy liên tiếp xảy ra, việc phòng chống cháy nổ càng trở nên cấp bách.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tòa trung cư BMM.
Khu đô thị Sa La, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Tại buổi làm việc giữa đoàn thanh tra liên ngành với đại diện chủ đầu tư và người dân của khu chung cư BMM.
Khu đô thị Sa La, quận Hà Đông đã có rất nhiều vấn đề bất cập được nhắc đến.
Như hệ thống phòng cháy chữa cháy chưa hoàn thiện, mang tính chất đối phó.
Chủ đầu tư chưa bàn giao quỹ bảo trì cho ban quản trị tòa nhà.
Tranh chấp trong việc sử dụng diện tích đất chung giữa chủ đầu tư và cư dân.
Chủ đầu tư đang bây giờ mới đang có động thái.
Để việc là di chuyển, gọi như là sắp xếp được, gọi là hoàn thiện cái hệ thống phòng cháy chữa cháy về mặt bề nổi.
Còn những cái liên quan những cái hầm như là hệ thống hút khói, từng đến từng cư dân, từng tòa nhà, từng thang thì không có.
Thanh tra họ không kết luận như thế nào cả, họ chỉ nói là hai bên tự thỏa thuận với nhau.
Và chúng tôi không hiểu là tự thỏa thuận với nhau thì chúng tôi cần đến bên thanh tra, cần đến chính quyền thì như nào.
Điều đáng nói là đã có rất nhiều những buổi làm việc tương tự như thế này.
Giữa thanh tra các bộ ban ngành.
Với đại diện chủ nhà đầu tư và cư dân.
Nhưng những kiến nghị, thắc mắc của người dân chỉ là ghi nhận rồi xem xét sau.
Về hồ sơ thì họ bảo là họ đưa nhưng họ quên.
Và họ nói là sẽ hoàn thiện sau nhưng mà chưa nói rõ bởi vì cuộc họp chưa kết thúc.
Thì họ cũng chưa nói rõ cái thời hạn.
Thứ hai là về quỹ bảo trì thì họ nói là họ hiện tại đang khó khăn, không có tiền.
Thứ ba là về diện tích chung riêng ấy, thì họ có nói là cái này thì muốn thì kiện ra tòa.
Không chỉ đối với tòa chung cư.
BMM, khu đô thị Sa La, quận Hà Đông.
Mà đối với một số tòa nhà trung cư khác cũng như vậy.
Khi kiểm tra mức độ vi phạm phòng cháy chữa cháy, phát hiện ra một loạt những sai phạm khác.
Tuy nhiên, phía chủ đầu tư vẫn không hề có bất kỳ động thái tích cực nào trong việc khắc phục sửa chữa.
Còn người dân thì vẫn phải sống trong sự bất an vì nguy cơ mất an toàn vẫn cận kề hàng ngày.
Nhằm tăng cường các kênh thông tin hỗ trợ du khách, Sở Du lịch Đà Nẵng đã hợp tác với các công ty phần mềm xây dựng các kênh thông tin du lịch tự động trên điện thoại thông minh với tên gọi Chatbot Đà Nẵng Fantasy City.
Sau 6 tháng đưa vào sử dụng, ứng dụng này đã mang lại nhiều kết quả, hỗ trợ tích cực cho du khách khi cần tìm kiếm thông tin về thành phố Đà Nẵng.
sở du lịch đà nẵng đã hợp tác với các công ty phần mềm xây dựng các kênh thông tin du lịch tự động trên điện thoại thông minh với tên gọi jackpot đà nẵng fantasy city
Singapore, Đà Nẵng là một trong hai điểm đầu tiên của Đông Nam Á đưa ứng dụng công nghệ chatbot vào du lịch. Việc chính thức đưa ứng dụng này vào phục vụ du lịch sẽ tạo thêm một kênh thông tin mới, hỗ trợ đắc lực cho du khách đến thành phố Đà Nẵng trong thời gian tới.
Ngoài ra, tiện ích này còn kết nối thông tin, giúp các doanh nghiệp du lịch thuận tiện trong tiếp cận, hướng dẫn người dân, du khách đến kênh thông tin phù hợp nhất.
Thời gian qua, trên vùng biển tỉnh Quảng Trị nói riêng và cả nước nói chung, nhiều ngư dân đánh bắt chưa tuân thủ các quy định về lãnh hải, đánh bắt cá bừa bãi, gây bất cập trong việc đánh bắt thủy hải sản.
Trước thực trạng trên, lực lượng bộ đội biên phòng đã thường xuyên mở các đợt tuyên truyền để ngư dân nắm rõ pháp luật trên biển.
Ông Bùi Đình Thủy là thuyền trưởng tàu đánh bắt xa bờ Hoàng Phát 08. Trước đây chưa được tuyên truyền về chủ quyền khu vực đánh bắt nên ông Thủy không biết mình có vi phạm gì khi đi đánh bắt ở vùng biển xa hay không.
Có những nhà chức năng người ta họ đưa những kiến thức nói chung để là vùng trời vùng biển của Việt Nam hoặc là.
Trung Quốc nên mình cũng phải là cố gắng, nói chung là mình phải là giữ, nói chung là giữ cái biên cương hải đảo của mình thôi, đừng là đến của nước bạn.
Để từng bước nâng cao nhận thức cho thuyền trưởng và các thuyền viên khi tham gia đánh bắt ở vùng biển xa, năm 2017, lực lượng Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị đã chỉ đạo các đồn biên phòng dọc tuyến biển mở hơn 200 đợt tuyên truyền về chủ quyền biển đảo cho ngư dân với gần 2.000 lượt người tham gia.
Chúng tôi phải đầu tư về mặt.
Thời gian nghiên cứu nắm chắc những nội dung cơ bản, sát thực nhất, dễ hiểu nhất để người dân dễ hiểu.
Rất tốn thời gian.
Cái thứ hai là khi mà mỗi lần chuyến ra khơi về, sau những lần mệt mỏi hoặc là bắt đầu ra khơi thì vội vàng.
Nên là cái khoảng thời gian để gặp trực tiếp, cái thời gian tuyên truyền rất là ít.
Nên là chúng tôi phải thay đổi và kết hợp lồng ghép nhiều biện pháp.
Tập trung có, thông qua loa phát thanh có và gặp trực tiếp có.
Để làm sao là thay đổi cái nhận thức của người dân.
Mặc dù đã được tuyên truyền về chủ quyền biển đảo, nhưng một số ngư dân vẫn chưa hiểu hết tầm quan trọng nên vẫn đánh bắt ở vùng biển nước bạn.
Năm 2017 vừa qua, có 30 đến 35% ngư dân đánh bắt ở vùng biển xa vi phạm vùng chủ quyền nước bạn.
Trong thời gian tới, Bộ Chỉ huy chỉ đạo các đơn vị trên hai tuyến biên giới, đặc biệt là tuyến biên giới biển đảo.
Cử các cái tổ tuyên truyền, đặc biệt là đội vận động quần chúng về.
Từng cái tổ là tự quản ở các khu phố, rồi là các tổ tàu thuyền, tổ đoàn kết làm ăn trên biển.
Đến để phổ biến tuyên truyền để cho bà con nắm và thực hiện tốt các cái chủ trương, đặc biệt là các cái vùng biển theo cái luật biển.
Trong mỗi chuyến ra khơi này, các ngư dân đã yên tâm hơn bởi mỗi một ngư dân đã được trang bị những kiến thức về chủ quyền biển đảo.
Nhờ vậy, ngư dân Quảng Trị sẽ không còn vi phạm chủ quyền vùng biển của các quốc gia khác.
Trong mỗi lần đánh bắt xa bờ.
Tiếp theo chương trình, các hoạt động Ngày Văn hóa các dân tộc Việt Nam năm 2000.
Bùng nổ xu hướng luyện kỹ năng sống cho trẻ.
Thưa quý vị và các bạn, để chào mừng Ngày Văn hóa các dân tộc Việt Nam, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Tổ chức nhiều hoạt động tại làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam với chủ đề.
Bản sắc văn hóa dân tộc, góp phần xây dựng và phát triển văn hóa con người Việt Nam, đáp ứng yêu cầu phát triển bền vững đất nước.
Hoạt động gây được nhiều ấn tượng cho du khách là tái hiện lại lễ hội Sang Khăn của người Thái đến từ Quỳ Châu, Nghệ An.
Lễ hội là dịp để người dân khắp bản làng trả ơn thầy Mo đã chữa khỏi bệnh cho gia đình.
Đây cũng là ngày để các đôi trai gái có dịp gặp gỡ, kết duyên vợ.
Chồng. Lễ hội Sang Khan có từ xa xưa và được các thầy mo tổ chức.
Lễ hội làm cho mối quan hệ xóm bản càng thêm bền chặt.
Nhất là văn hóa tâm linh của đồng bào các dân tộc thiểu số nói chung và người Thái ở Nghệ An nói riêng.
Chúng tôi đã chuẩn bị cách đây như vậy là một tuần.
Từ cái chỗ cái khâu tìm chọn diễn viên nghệ nhân và đưa ra tập luyện tại huyện.
Xong đấy là chuẩn bị tất cả các đạo cụ, mâm cúng các thứ để là ra đến đây để biểu diễn.
Chúng tôi đã có những cái sự gìn giữ bảo tồn, đó là chúng tôi là thành lập các câu lạc bộ bảo tồn văn hóa Thái.
Để nhằm là luôn luôn duy trì và bảo tồn cái lễ hội này.
Hàng năm chúng tôi vẫn tổ chức thi hội thi hội diễn đối với các làng, các câu lạc bộ bảo tồn văn hóa Thái.
Cái dân tộc Thái ấy, thì đúng là ở vùng Nghệ An hôm nay chúng tôi lên cũng rất là thấy có những nhiều cái nó ý nghĩa.
Từ ngày xa xưa để lại, từ những lễ hội rồi lễ sạp, múa sạp rồi.
Kể cả xòe Thái, rồi là lễ cúng cơm mới, rồi là cúng rượu, rồi tất cả các phong tục của ngày xưa để lại đấy.
Thì chúng tôi thấy chúng tôi ngẫm nghĩ cũng rất là thấm thía.
Trong khuôn khổ chương trình còn có các hoạt động giới thiệu những nét văn hóa đặc sắc của Nam Bộ.
Tiêu biểu là nghệ thuật sân khấu Du Kê Nam Bộ đã được công nhận là di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia.
Đây là loại hình nghệ thuật diễn xướng tổng hợp.
Trong đó có ca.
Múa, âm nhạc, vũ thuật, hóa trang.
Mang đặc trưng riêng rất hấp dẫn.
Bên cạnh đó, những câu hát, điệu múa đặc trưng của đồng bào Khmer được biểu diễn trong chương trình.
Cũng là phần nào giới thiệu được văn hóa của đồng bào Khmer đến với những người tham gia.
Điệu múa tiên nữ là một điệu múa cổ của người Khmer.
Trước kia thì nó thường được sử dụng trong các buổi trình diễn trong cung đình.
Nhưng mà bây giờ thì nó đã sử dụng phổ biến hơn trong các chương trình mà.
Trong cái chùa làng.
Điệu múa tiên nữ thì rất là khó, tại vì đòi hỏi người múa còn phải dẻo dai.
Uyển chuyển, đồng thời nó còn phải thể hiện được cái nét mặt.
Phối hợp cả tay chân lẫn nét mặt để thể hiện được cái sự mà mềm mại nữ tính của người phụ nữ.
Chương trình nghệ thuật có một Tây Nguyên như thế.
Cũng là một chương trình nghệ thuật đặc sắc nằm trong chuỗi hoạt động chào mừng Ngày Văn hóa các dân tộc Việt Nam.
Người dân và du khách được thưởng thức những câu hát, điệu múa mang đậm bản sắc đến.
Của vùng đất cao nguyên nắng gió.
Đặc biệt các loại nhạc cụ độc đáo như cồng chiêng, đàn clompút, đàn tơ rưng.
Đã thu hút được sự quan tâm của đông đảo du khách khi đến với làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam.
Vừa qua tại công viên Thống Nhất đã diễn ra buổi tọa đàm sách Nhịp cầu hội nhập và phát triển.
Buổi tọa đàm nằm trong khuôn khổ chào mừng Ngày sách Việt Nam lần thứ 5 và Hội sách 2015.
Buổi tọa đàm do nhà xuất bản Công Thương và Công ty Cổ phần Sách.
Anpha tổ chức với sự tham gia trao đổi, chia sẻ của rất nhiều những chuyên gia trong lĩnh vực hội nhập kinh tế quốc tế.
Tọa đàm xoay quanh vấn đề về sở hữu trí tuệ, đặc biệt là bản quyền tác giả trong hiệp định thương mại quốc tế.
Từ đó đánh giá những thuận lợi, khó khăn trong việc xuất bản sách, thông tin tuyên truyền về hội nhập kinh tế quốc tế.
Thông qua các nội dung được trao đổi, chia sẻ, độc giả sẽ hiểu hơn về những chủ trương đường lối của Đảng và Nhà nước.
Về vấn đề hội nhập kinh tế quốc tế, cũng như hiểu rõ hơn những lợi ích và thách thức khu vực Việt Nam.
Gia nhập WTO và tham gia đàm phán ký kết các hiệp định thương mại tự do.
Đây là hoạt động đầu tiên mở màn cho chuỗi hoạt động nhằm tuyên truyền phổ biến các nội dung liên quan đến lộ trình.
Và cam kết hội nhập kinh tế quốc tế của Việt Nam.
Chương trình đã thu hút được rất nhiều người yêu sách trên toàn quốc đến tham gia và chia sẻ.
Cũng trong khuôn khổ chào mừng Ngày sách Việt Nam.
Lần thứ 5 và Hội sách 2018 đã diễn ra chương trình giao lưu Chậm lại để tỏ tường, chào mừng Tết sách.
Buổi giao lưu nhằm chia sẻ với những người yêu sách những điều mới lạ để tìm kiếm hạnh phúc ngay trong chính hơi thở của mình.
Giải thích những biến đổi trọng yếu cần phải có, điều chỉnh lại thái độ sống của mỗi người.
Cũng như thay đổi cách mà chúng ta nhìn nhận thế giới, dung hòa cuộc sống và công việc.
Đây là một trong số những chủ đề chính trong chuỗi hoạt động Reading Book Together.
Với thông điệp hướng tới là cùng nhau đọc sách, cùng nhau chia sẻ.
Buổi giao lưu đã thu hút được rất nhiều người dân thủ đô mọi tầng lớp, lứa tuổi với niềm đam mê chung, đam mê với sách.
Còn tại Đà Nẵng, Liên hiệp các hội văn học nghệ thuật và Hội Nhà văn thành phố Đà Nẵng.
Vừa tổ chức buổi giới thiệu các tác phẩm văn học mới nhất vừa được xuất bản do các tác giả, hội viên thực hiện.
Đây là một sự kiện trong chuỗi các hoạt động chào mừng Ngày sách Việt Nam lần thứ tư tại Đà Nẵng.
Từ tháng 4 năm 2017 đến tháng 4 năm 2018, Đà Nẵng có 35 tác phẩm văn học được xuất bản.
Với nhiều thể loại như tiểu thuyết, truyện ngắn, thơ, nghiên cứu phê bình, ghi chép, bút ký, chuyển ngữ.
Một số tác giả biểu hiện năng lực sáng tạo cao với nhiều tác phẩm ra mắt bạn đọc như nhà văn Bùi Tự Lực.
Các nhà thơ Bùi Xuân, Nguyễn Kim Huy, Trần Tuấn.
Nhiều tác phẩm mới của các tác giả vừa ra đời đã được độc giả nồng nhiệt đón nhận và đạt được giải thưởng ở trung ương và địa phương.
Thưa quý vị và các bạn, liên tục cho ra những chương trình siếc mới với xu hướng hiện đại, đạt chất lượng cao.
Ký hợp đồng biểu diễn dài hạn với các nghệ sĩ xiếc người Nhật, hay ký hợp tác đưa các chương trình, tiết mục xiếc.
Ra nước ngoài biểu diễn là những hoạt động của Liên đoàn Xiếc Việt Nam trong nỗ lực đổi mới.
Nhằm nâng tầm siếc Việt phát triển và hội nhập quốc tế.
Các chương trình, tiết mục của Liên đoàn xiếc không chỉ được nâng cao kỹ thuật cơ bản.
Mà còn kết hợp nhiều loại hình nghệ thuật, đẩy mạnh vai trò của người đạo diễn.
Trước đây, người xem thường có cảm giác các chương trình xiếc Việt thường na ná giống nhau.
Nhưng giờ mỗi tiết mục, mỗi chương trình của Liên đoàn Xiếc đều có một sắc màu riêng.
Khi xem các chương trình của Liên đoàn Xiếc đã thấy xiếc Việt không còn những trò diễn đơn lẻ.
Mà các chương trình đều được xây dựng công phu, kỹ lưỡng, có kịch bản tổng thể, thống nhất từ nội dung, âm nhạc, trang phục.
Gần đây nhất thì dịp 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5 là cái dịp mà chúng ta kỷ niệm giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước.
Chúng tôi có làm một chương trình là Đại hội xiếc của ba miền.
Mục đích nó cũng gắn với cái ý nghĩa chính trị của cái kỷ niệm giải phóng hoàn toàn miền Nam là cái sự thống nhất.
Chúng tôi là nghệ sĩ của ba miền, chúng tôi cũng rất yêu thương nhau.
Chúng tôi muốn qua cái đợt biểu diễn là chúng tôi dàn dựng theo một chủ đề.
Nhưng mà chúng tôi lại được giao lưu với nhau giữa nghệ sĩ của các miền.
Các chương trình, tiết mục mới của Liên đoàn Xiếc đã tạo được sức hút không chỉ với khán giả nhỏ.
Mà các bậc phụ huynh, thầy cô giáo đưa con em đi xem cũng đều thấy hào hứng và đánh giá cao.
Diễn theo từng tiêu đề của các học sinh một, ví dụ như mùng 1 tháng 6.
Rồi là nàng tiên cá, rồi mọi mọi cái chủ đề toàn là cổ tích.
Như thế là có rất là nhiều tiến bộ về trong các cái chương trình để cho trẻ con xem xiếc.
Kỹ thuật xiếc thì ở đâu cũng giống nhau, nhưng để làm nên bản sắc riêng thì xiếc Việt cần phải có một cách đi riêng.
Bên cạnh việc hiện đại hóa các tiết mục theo xu hướng quốc tế, yếu tố truyền thống và văn hóa phải luôn được hướng tới.
Đó là phần âm nhạc, đạo cụ, trang phục phải thể hiện được chất liệu của người Việt.
Hiện nay, nhiều bậc phụ huynh do không muốn con mình trở nên nghiện game hay thành những đứa trẻ lười vận động.
Nên đã lựa chọn đăng ký vào các lớp học kỹ năng sống cho con.
Tuy nhiên, giữa vô vàn các khóa học kỹ năng sống và muôn hình phương pháp giáo dục.
Nên chọn sao cho phù hợp luôn là sự cân nhắc, thận trọng của nhiều bậc phụ huynh.
Kỹ năng sống là kỹ năng mà mỗi người cần dùng nó ở mọi lúc, mọi nơi, suốt đời, cho mọi người và cho chính mình.
Chính vì vậy, ngay từ nhỏ, trẻ em cần được rèn luyện kỹ năng sống cơ bản như kỹ năng sống tự lập.
Thuyết trình, giao tiếp, tư duy học tập hiệu quả.
Đó là nền tảng giúp trẻ tự tin, có ý chí vươn lên trong mọi hoàn cảnh cuộc sống.
Cũng chính vì vậy, khi chọn các khóa học kỹ năng sống cho trẻ em.
Các bậc phụ huynh cần tìm hiểu kỹ về chương trình học.
Bao gồm những nội dung gì, trẻ được trải nghiệm các hoạt động như thế nào?
Thực sự là bây giờ có rất là nhiều trường hoặc là nhiều trung tâm đang xây dựng và phát triển.
Những cái chương trình kỹ năng dành cho các bạn từ bé đã có thể tác động đến cái mảng kỹ năng cho con rồi.
Và bây giờ có rất là nhiều lựa chọn cho bố mẹ.
Tuy nhiên thì chúng ta lựa chọn cái môi trường nào và chương trình đảm bảo như thế nào cho con.
Bởi vì là khi mà một cái chương trình đấy nó rất là phát triển thì có rất là nhiều.
Mình đang muốn nói là nhiều cái ăn theo ấy, nhiều cái trung tâm cũng xây dựng.
Những cái mô hình kỹ năng nhưng nó lại chưa qua kiểm định hoặc nó đang không phù hợp với trẻ em Việt Nam.
Vậy thì quan trọng là bố mẹ cần tìm được cho con một môi trường.
Một chương trình mà đã được kiểm định và đã có cái bề dày kinh nghiệm để cho con vào để rèn luyện kỹ năng cho con.
Các chuyên gia cũng cho biết lớp học tốt nhất chính là gia đình, từ ông bà, bố mẹ.
Vậy nên những tọa đàm trao đổi về kỹ năng sống luôn thu hút được rất nhiều các bậc phụ huynh tham gia.
Và những cuốn sách dạy về kỹ năng sống cho trẻ rất được ưa chuộng.
Ngoài những cái phương pháp mà dạy con ra thì tôi cũng mua nhiều sách cho cháu đọc.
Những cái quyển sách về rèn luyện kỹ năng sống hiện ở các nhà sách thì bán rất là nhiều.
Thì tôi cũng mua sách cho cháu đọc và ngoài ra thì ở trong gia đình mọi người cũng rèn luyện cho cháu nữa.
Thì tôi cảm thấy hiệu quả và tôi vẫn áp dụng ở trong sách và thực tế với cả cuộc sống.
Thì cháu rất là tiến bộ.
Kỹ năng sống là môn học nhằm thay đổi từ nhận thức cho đến hành vi, cảm xúc nên cần cả một tiến trình lâu dài.
Vì vậy, các bậc phụ huynh cũng không nên phó mặc hoặc đặt quá nhiều kỳ vọng sau một khóa học con mình sẽ thay đổi đáng kể.
Các bậc phụ huynh làm cha làm mẹ cũng cần trang bị, nâng cao kiến thức và khả năng giáo dục con cái.
Mỗi thầy giáo, cô giáo, ông bà, cha mẹ, anh chị, người thân xung quanh.
Hãy là một tấm gương sáng cho trẻ noi theo.
Những đứa trẻ được sinh ra, nuôi dưỡng và học tập trong một môi trường giáo dục lành mạnh.
Có tình yêu thương, sẻ chia, niềm tin và sự tôn trọng thì sẽ được bồi đắp đầy đủ về tâm hồn và tư duy về xã hội tích cực.
Nhật Bản không thay đổi chính sách gia tăng sức ép với Triều Tiên.
EU cấm nhập khẩu thịt từ Brazil do lo ngại thịt bẩn.
Tuyên bố dừng các cuộc thử nghiệm tên lửa và hạt nhân của nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un đã nhận được sự hoan nghênh của nhiều nước.
Trong đó có Mỹ, Hàn Quốc, Nga, Anh và EU, cho rằng đây là một bước tiến bộ đối với tiến trình phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên.
Trong khi đó, quan điểm của.
Chính phủ Nhật Bản có phần khắt khe và dè chừng hơn.
Chính phủ Nhật Bản, nơi thường phải chứng kiến tên lửa từ Triều Tiên bay qua, cho biết Tokyo chưa hài lòng với cam kết của Bình Nhưỡng.
Đồng thời nêu rõ Triều Tiên đã không đề cập tới việc chấm dứt phát triển tên lửa đạn đạo tầm trung và tầm ngắn.
Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản Itsunori Onodera khẳng định Tokyo sẽ không thay đổi chính sách gia tăng sức ép đối với Bình Nhưỡng trong vấn đề này.
Trong khi đó, Thủ tướng Abe gọi quyết định ngừng thử tên lửa và hạt nhân của Triều Tiên là tích cực.
Song cảnh báo vẫn còn phải xem liệu động thái trên có dẫn đến một sự dỡ bỏ hoàn toàn.
Có thể xác minh và không thể đảo ngược trong chương trình hạt nhân của Triều Tiên hay không.
Các nước Liên minh châu Âu EU đã quyết định cấm nhập khẩu các sản phẩm thịt từ Brazil.
Trong đó chủ yếu là thịt gà, do lo ngại vấn đề thịt bẩn bùng phát tại quốc gia này từ tháng 3 năm 2017. Lệnh cấm này.
các nước liên minh châu âu eu đã quyết định cấm nhập khẩu các sản phẩm thịt từ brazil
Tuy nhiên, chính phủ Brazil đã từ chối thực hiện yêu cầu này.
Chính phủ Brazil còn tuyên bố sẽ gửi khiếu nại tới Tổ chức Thương mại Thế giới.
Tố cáo việc EU áp đặt hạn ngạch nhập khẩu thịt gà của nước này là vi phạm các quy tắc thương mại toàn cầu.
Căng thẳng thương mại leo thang giữa Mỹ và Trung Quốc có thể gây thiệt hại lớn cho kinh tế toàn cầu.
Nhưng trên hết, những đòn trừng phạt thương mại giữa hai bên đang ảnh hưởng trực tiếp tới người tiêu dùng của cả hai nước.
Công ăn việc làm của những người kinh doanh bị ảnh hưởng.
Khi giá cả nhiều mặt hàng tăng cao do đầu vào nguyên liệu tăng giá.
Nhiều người tiêu dùng Trung Quốc không còn sẵn sàng chi trả món tiền lớn cho thịt bò hay rượu nhập khẩu từ Mỹ.
Một số khách hàng của chúng tôi như sinh viên hoặc các đối tượng trung lưu đã hỏi vì sao giá bánh lại tăng cao hơn.
Và họ sẽ lựa chọn một cửa tiệm khác với thực phẩm không nhập khẩu.
Chiếc xe mô tô Harley Davidson này được anh Quốc Sơn mua với giá 400.000 nhân dân tệ.
Tức khoảng 63.621 đô la Mỹ.
Đây cũng là mặt hàng của Mỹ nằm trong danh mục áp thuế mới cao hơn.
Giá nhập khẩu tăng cao và tôi không thể nào mua một chiếc xe nữa.
Nó nằm ngoài tầm chi trả của tôi.
Từ ngày 2 tháng 4, Bộ Tài chính Trung Quốc đánh thuế 128 mặt hàng của Mỹ.
Gồm thịt lợn, rượu vang, nhiều loại hoa quả tươi và khô, các loại hạt, ống thép, ethanol và sâm.
Người tiêu dùng nước này đang có xu hướng chuyển sang lựa chọn các loại sản phẩm.
Khẩu từ các nước khác thay vì Mỹ.
Tuy nhiên, sự lựa chọn này khá khó khăn bởi thực phẩm và hàng hóa Mỹ.
Từ lâu vốn đã quen thuộc tại thị trường Trung Quốc.
Các công tố viên Đức sẽ mở rộng điều tra về hãng cung cấp thiết bị và phụ tùng ô tô Robert Bosch.
Do nghi ngờ hãng này có dính líu tới vụ bê bối gian lận khí thải.
Văn phòng công tố viên thành phố Stuttgart nghi ngờ hãng Bosch cung cấp cho nhiều hãng sản xuất ô tô.
Phần mềm kiểm soát khí thải bất hợp pháp.
Trước đó, văn phòng này cũng đã điều tra các thỏa thuận khí thải của Bosch.
Với hãng sản xuất ô tô Volkswagen trong năm 2015.
Thời điểm vụ bê bối gian lận khí thải của Volkswagen bị phanh phui tại Mỹ.
Bosch cho biết hiện hãng này không thể đưa ra bất cứ bình luận gì về chi tiết các cuộc điều tra.
Song khẳng định Bosch đang hợp tác đầy đủ với các cơ quan chức năng.
Cảnh sát Đức cũng vừa bắt giữ quản lý của hãng xe hơi hạng sang Porsche.
Công ty con của hãng sản xuất ô tô Volkswagen.
Điều tra vụ bê bối gian lận khí thải của Volkswagen.
Cho đến nay, Volkswagen đã phải tiêu tốn khoảng 31 tỷ đô la Mỹ.
Để xử lý hậu quả của vụ việc nghiêm trọng này.
Đến đây thì thời lượng của chương trình cũng đã kết thúc.